Đầu xác định chị T tử vong do phù phổi cấp. Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao nạn nhân cho gia đình mai táng. Chuyển sang các thông tin tiếp theo, ngày 19 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra về hành vi nhận hối lộ liên quan cấp phù hiệu xe kinh doanh tại Sở Giao thông Vận tải Sóc Trăng. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng nhận được tố giác về tội phạm của ông TTS, lãnh đạo một doanh nghiệp vận tải trên địa bàn. Ông S tố giác một cán bộ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sóc Trăng đã có hành vi gây khó khăn cho doanh nghiệp để nhận tiền cấp phù hiệu xe kinh doanh.
Ông S phản ánh, cuối năm 2015, ông S làm thủ tục xin cấp phù hiệu xe kinh doanh lên Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sóc Trăng, nhưng thường bị làm khó hoặc xử lý chậm trễ.
Sau đó, ông S gặp cán bộ có thẩm quyền của sở để xin được cấp phù hiệu nhanh gọn, không bị gây khó dễ.
Ông S được gợi ý chi số tiền 500.000 đồng một xe để được cấp phù hiệu nhanh.
Giai đoạn 2015-2023, ông S tính toán ông phải chi từ 3,5 đến 90 triệu đồng một tháng cho việc xin cấp phù hiệu xe kinh doanh.
Tùy số lượng xe từng tháng. Ước tính tổng số tiền ông S phải chi ngoài cho người có thẩm quyền tại Sở Giao thông Vận tải Sóc Trăng trên 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, tối ngày 19 tháng 3, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cho biết một bà lão 75 tuổi đã tự nguyện giao nộp một khẩu súng ngắn, một hộp tiếp đạn và 22 viên đạn nhặt được trong nhà.
Người giao nộp khẩu súng là cụ Nguyễn Thị Nồng, 75 tuổi, ngụ phường Vĩnh Hòa.
Bà Nông cho biết trong lúc dọn nhà đã phát hiện một khẩu súng ngắn, một hộp tiếp đạn và 22 viên đạn.
Ngay sau đó, bà đã lên trụ sở công an phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang để giao nộp.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà Nồng cho biết chồng bà trước đây công tác trong ngành lâm nghiệp.
Khẩu súng và đạn được cơ quan cấp cho chồng bà để làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên, khẩu súng đã bị thất lạc sau đó.
Đầu năm 2024, Công an tỉnh Khánh Hòa cũng nhiều lần thực hiện các đợt tuyên truyền, vận động người dân về việc giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng chức năng đã đi từng ngõ, gõ từng nhà tuyên truyền, vận động nhân dân không nghiên cứu, chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Cơ quan công an kêu gọi, khuyến khích cá nhân, hộ gia đình tự giác giao nộp, thu hồi các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, tích cực phát hiện, tham gia tố giác, cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng về hành vi chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trái phép.
Các hộ gia đình, hộ kinh doanh được vận động ký cam kết chấp hành các quy định về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, công an đã bắt giữ được người chồng đâm vợ gục trên đường Lương Ngang, xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Qua làm việc, U khai đâm chị Hát, sinh năm 1982, là vợ của U, do mâu thuẫn trong chuyện vợ chồng.
Sau khi gây án, U bỏ trốn và bị công an bắt giữ vào sáng ngày 19 tháng 3.
Trước đó, sáng ngày 18 tháng 3, người dân sinh sống ở đường Lương Ngang, xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh nghe tiếng hô hoán.
Mọi người chạy ra nhìn thấy một người phụ nữ bị tấn công nằm gục trên đường.
Cùng lúc này có một người đàn ông phóng xe máy rời khỏi hiện trường.
Vừa qua, cơ quan chức năng tại Đắk Lắk đã khống chế thành công vụ cháy quán cà phê ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h chiều ngày 19 tháng 3, ngọn lửa bất ngờ bùng cháy tại quán cà phê Giấc mơ là có thật.
Nhiều người dân đã nỗ lực bơm nước, dập lửa, vận chuyển đồ đạc trong quán ra ngoài.
Tuy nhiên do gió to, thời tiết hanh khô, quán cà phê lại được lợp bằng mái tranh nên ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nhận được thông tin vụ cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều 3 xe cứu hỏa cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy.
Được biết, thời gian gần đây quán cà phê Giấc mơ là có thật trở nên nổi tiếng vì thu hút giới trẻ đến chụp hình, vui chơi.
Ngày 19 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 người có hành vi câu kết làm giả hồ sơ liên quan tới các phương tiện bị tai nạn giao thông để chiếm đoạt gần 4 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra từ năm 2021 đến năm 2022, Lê Văn Hồng sinh năm 1958, chú huyện Vĩnh Lộc, Thanh Hóa, với vai trò cố vấn, giám đốc công ty bảo hiểm Xuân Thành Tràng An, Ninh Bình.
Làm bảo hiểm dân sự cho xe cơ giới mang biển kiểm soát 29H 17611 và xe mang biển kiểm soát 29D.
Lợi dụng việc tiếp cận hồ sơ yêu cầu bồi thường bảo hiểm, Hồng đã câu kết với một số đối tượng trong và ngoài công ty bảo hiểm của mình để lập ra nhiều hồ sơ yêu cầu bồi thường giả.
Mang đi lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền gần 4 tỷ đồng của nhiều công ty bảo hiểm trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và một số địa phương khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam nhiều đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó khoảng 2 giờ 30 phút ngày 12 tháng 3, tổ công tác công an huyện Sơn Động kiểm tra hành chính tại cơ sở kinh doanh karaoke thuộc tổ dân phố Đoàn Kết, thị trấn Tây Yên Tử, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Do Nguyễn Quốc Thắng, sinh năm 1990, trú tại địa bàn là chủ cơ sở.
Quá trình kiểm tra phát hiện tại phòng ngủ nhân viên và phòng hát dịch vụ cơ sở kinh doanh karaoke có 11 đối tượng biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện 10 trên 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Nằm trong hệ thống các cửa thuộc kinh thành Huế, Trấn Bình Môn nằm ở góc đông bắc với ý nghĩa trấn giữ để được thanh bình.
Hiện nay, trấn Bình Môn gần như đang bị lãng quên, xuống cấp nghiêm trọng.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết, bên cạnh 10 cửa chính của kinh thành Huế.
Ở góc đông bắc còn có một cổng phụ đi từ kinh thành qua Trấn Bình Đài, có tên là Trấn Bình Môn.
Trấn Bình Môn được xây dựng ở đoạn thành nối liền hai pháo đài Đông Bình và Bắc Định với ý nghĩa trấn giữ để được thanh bình.
Năm 1805 dưới thời vua Gia Long, đây chỉ là tòa thành đắp bằng đất, đến khoảng năm 1818 được xây bằng gạch.
Năm 1832, cửa này được xây lại.
Đến năm 1836, vua Minh Mạng cho đổi tên thành Trấn Bình Môn.
Với ý nghĩa là công trình kiến trúc dùng để.
Giữ yên kinh thành.
Trong các cuộc kháng chiến, nơi đây chứng kiến nhiều trận giao tranh quyết liệt.
Mang giá trị lịch sử thuộc di tích Kinh Thành Huế.
Những tưởng trấn Bình Môn được trùng tu, giữ gìn, thế nhưng hiện nay đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Phần cửa gỗ hư hỏng, cửa vòm xây bít không thể lưu thông.
Phía mặt nền trấn Bình Môn đầy rẫy rác thải, nguy cơ trở thành nơi tụ tập cho các tệ nạn.
Theo Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, Trấn Bình Môn là một dạng ám môn xây bằng gạch vồ và bát tràng chát vữa vôi.
Cao 6,16 m, sâu 21,1 m.
Phần vòm cuốn ở giữa cao 3,6 m, rộng 2,77 m và hai cánh cửa gỗ thượng song hạ bản sơn màu đỏ.
Phía trên cửa vòm vẫn còn tấm biển đá thanh dài 1,60 m, rộng 0,66 m, dài 0,17 m, khắc ba chữ Hán Trấn Bình Môn.
Phía trong bên phải có một cánh cửa nhỏ.
Thông vào một căn phòng được cho là nhà kho của Trấn Bình Đài.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết, Trấn Bình Môn hiện nay bị xuống cấp.
Tuy nhiên đang thuộc sự quản lý của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về lâu dài, trung tâm sẽ nghiên cứu và kiến nghị giải pháp cụ thể để tu bổ.
Phục hồi trấn Bình Môn nhằm khai thác bảo vệ hiệu quả.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế xác nhận.
Hiện khu vực trấn Bình Môn đang được giao quân sự quản lý.
Khi Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Bệnh viện 268 di chuyển về vị trí đóng quân mới.
Khu vực này được giao lại cho Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế quản lý.
Sau đó đơn vị này sẽ đưa vào kế hoạch trùng tu.
Đèo Ô Quy Hồ được dân địa phương gọi là cổng trời hay vua đèo Tây Bắc.
Bởi đỉnh đèo có độ cao 2.035 m so với mặt nước biển.
Quanh năm mây bao phủ tạo nên cảnh sắc đẹp, hấp dẫn, thu hút biết bao du khách.
Đèo Ô Quy Hồ nằm trên tuyến quốc lộ 4D, cắt ngang dãy Hoàng Liên Sơn.
Là một trong tứ đại đỉnh đèo đẹp nhất miền Bắc Việt Nam.
Đèo Ô Quy Hồ có chiều dài lên tới gần 50 km.
trong đó 2 phần 3 quãng đường thuộc địa phận huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
1/3 quãng đường còn lại nằm ở phía Sapa, Lào Cai.
Đây là con đèo dài nhất trong tứ đại đỉnh đèo của vùng Tây Bắc.
Dài hơn cả đèo Pha Đin, dài 32 km, nằm ở ranh giới tỉnh Sơn La và Điện Biên.
Hay đèo Khâu Phạ, gần 40 km thuộc tỉnh Yên Bái.
Và đèo Mã Pí Lèng dài 20 km thuộc cao nguyên Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Độ cao của dãy núi Hoàng Liên Sơn cũng khiến cho khí hậu của hai bên đèo.
Được phân định tại cổng trời trở nên khác biệt.
Mùa đông, bên phía Tam Đường Lai Châu trời vẫn ấm áp.
Thì bên Sapa Lào Cai đã có những cơn gió lạnh cắt da cắt thịt.
Cả ngày sương mù bao phủ, tầm nhìn rất hạn chế và núi rừng chìm trong mây.
Đèo Ô Quy Hồ có những nét đẹp riêng vào mỗi mùa khác nhau.
Đi vào thời gian nào sẽ phụ thuộc vào mong muốn của bạn muốn trải nghiệm điều gì ở nơi đây.
Vào mùa hè, thời tiết khá mát mẻ dễ chịu, có pha chút lành lạnh và ít sương mù.
Tuy nhiên, bạn chỉ nên đi đoạn đèo bên phần Lào Cai vì đoạn bên Lai Châu lúc này đang rất nắng nóng.
Thời tiết vào đông ở Lai Châu có phần dễ chịu hơn, có chút nắng vào giữa trưa.
Còn Lào Cai thì hoàn toàn bị sương mù bao phủ, thậm chí có băng tuyết giá rét.
Là một trong tứ đại đỉnh đèo nên việc chinh phục đèo Ô Quy Hồ không chỉ là sức hút đối với những người đam mê du lịch.
Mà còn giúp cho những nhiếp ảnh gia săn được nhiều bức ảnh đẹp trong hành trình khám phá của mình.
Ngày 19 tháng 3, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận 5 đã phối hợp cùng với họ đạo Cao Đài Sài Gòn quận 5.
Tổ chức chương trình Phiên chợ lá nghĩa tình vì môi trường xanh năm Giáp Thìn 2024.
Tại phiên chợ lá nghĩa tình tổ chức tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Thay vì đi chợ bằng tiền, người dân có thể dùng lá do ban tổ chức cung cấp để mua hàng hóa, nhu yếu phẩm, đồ ăn, thức uống.
Phiên chợ nghĩa tình được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Với khoảng 40 gian hàng cung cấp thức ăn chay, đồ uống, gạo, mì, rau củ quả.
Phiên chợ lá được tổ chức trên tinh thần yêu thương, san sẻ giữa người với người.
Bên cạnh đó, chợ lá được tổ chức không chỉ để bà con trao đổi, mua bán hàng hóa.
Mà còn là dịp gặp gỡ, giao lưu đầu xuân năm mới.
Đây là một hoạt động thú vị, lành mạnh, vui vẻ và cần được phát huy hơn nữa trong thời gian tới.
Ban tổ chức cho biết, lễ hội không những phục vụ đời sống văn hóa tinh thần của người dân và du khách khi đến tham quan quận 5.
Mà còn hướng đến tạo thành một lễ hội thường niên.
Dịp này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận 5 đã tặng 140 phần quà, 500.000 đồng một phần cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trước đó, phiên chợ lá được tổ chức tại Hóc Môn.
Cũng thu hút đông đảo người dân tham gia. Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.